Hơn 10 ngày qua, tại thôn Bản Lắc, xã Bằng Lãng, huyện Trợ Đồn, tình trạng những hố sụt lún có kích thước lớn lại tiếp tục xuất hiện, đe dọa đến sinh hoạt cũng như sản xuất của bà con.
Hiện tượng sụt lún đã diễn ra nhiều năm qua tại Bắc Kạn, thế nhưng nguyên nhân vì sao lại xuất hiện tình trạng sụt lún cho đến nay vẫn chưa được xác định cụ thể.
Theo thống kê sơ bộ của chính quyền địa phương, đến nay tổng cộng hơn 20 hố sụt lún trên cánh đồng thôn Bản Lắc.
Các hố sụt lún có đường kính từ 0,5 m đến hơn 2 m, sâu từ gần 1 m đến 3 m.
Tình trạng sụt lún khiến người dân hoang mang lo lắng.
Nếu hiện tượng này tiếp tục xảy ra sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất, đời sống của nhân dân địa phương bởi những hố sụt lún chủ yếu xảy ra ở những ruộng lúa mà người dân vừa mới trồng cấy.
Trước mắt, lãnh đạo địa phương đã.
Yêu cầu cơ quan chức năng thống kê các hố sụt, trấn an người dân và tiếp tục theo dõi diễn biến sụt lún trong thời gian tới.
Trước đây tại cánh đồng thôn Bản Lắc đã từng diễn ra sụt lún.
Hiện Bộ Tài nguyên và Môi trường chuẩn bị thăm dò đánh giá địa chất.
Xác định nguyên nhân gây sụt lún tại khu vực thị trấn Bằng Lũng, hai xã Bằng Lãng và Ngọc Phái, huyện Chợ Đồn.
Đây là lần thứ hai xảy ra hiện tượng sụt lún tại huyện Chợ Đồn.
Trong năm nay, nhiều nguyên nhân được đưa ra phân tích về hiện tượng này.
Trong đó không loại trừ khả năng do tác động từ việc bơm hút nước tại các điểm khai thác khoáng sản gây ra.